Nhằm tăng cường hoạt động hỗ trợ giúp đỡ người dân đang gặp khó khăn ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Không chỉ các chiến sĩ công an nơi tuyến đầu chống dịch mà những nghệ sĩ, những diễn viên của nhà hát Công an Nhân dân.
Thuộc Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an cũng đã triển khai chương trình.
San sẻ yêu thương, chung tay vượt qua đại dịch COVID-19.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa, thể hiện sự quan tâm, sẻ chia với những hoàn cảnh khó khăn trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Nằm trong một ngõ nhỏ trên phố Nguyễn Phúc Lai, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Gia đình chị Lê Thị Minh có 4 thành viên, nhưng không ai trong số đó có công việc ổn định.
Cuộc sống vốn đã khó khăn, ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 lại khiến gia đình chị Minh thêm túng quẫn.
Khi các hoạt động sản xuất kinh doanh bị tạm dừng.
Đây cũng là một trong những trường hợp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đã được sự hỗ trợ của cán bộ chiến sĩ nhà hát.
Công an nhân dân. Trong dịch bệnh này thì tất cả đều trông vào đồng lương hưu của tôi. Cháu nó không có việc, mà ông chồng thì ông ốm 11 năm nay rồi. Đấy thì là cũng rất là cảm ơn Ủy ban nhân dân phường và bên công an nhân dân là quan.
Không chỉ có gia đình chị Minh, với tinh thần lá lành đùm lá rách.
Với suy nghĩ và tinh thần trách nhiệm của mình.
Lực lượng cán bộ chiến sĩ nhà hát Công an Nhân dân.
Đã tổ chức hoạt động san sẻ yêu thương.

Covid 19 trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Huy động nguồn lực từ các cán bộ trong đơn vị.
Đến nay đã có gần 300 xuất quà hỗ trợ.
Được cán bộ chiến sĩ nhà hát Công an Nhân dân.
Gửi đến bà con bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Những phần quà tuy nhỏ, gồm các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Nhưng thể hiện tình cảm của các cán bộ chiến sĩ.
Góp phần làm đẹp thêm truyền thống tương thân, tương ái.
Đồng thời là nguồn động viên tinh thần sâu sắc.
Đến người dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch.
Bên cạnh đó, mỗi phần quà nhỏ cũng sẽ được gửi tặng.
Các cán bộ chiến sĩ công an đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại các khu vực thực hiện cách ly trên địa bàn phường Văn Chương.
Văn Miếu và chốt kiểm soát các khu vực cửa ngõ thủ đô.
Chúng tôi nghĩ rằng cái hoạt động này là một cái hoạt động rất là thiết thực.
Nghĩa là tình cảm của cán bộ chiến sĩ, diễn viên nhà hát.
Dành cho nhân dân cùng đồng lòng.
Cùng với nhân dân để vượt qua cái thời điểm khó khăn này.
Đấy là một cái sự chia sẻ mà thiết thực nhất.
Và tôi nghĩ rằng là vào cái thời điểm này thì nó sẽ là kịp thời nhất.
Để tất cả cùng thấy được cái tấm lòng của toàn dân.
Hướng về những vùng dịch, động viên bà con vượt qua.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, nhóm công nhân này đã gần 2 tháng nay.
Chưa thể về được quê và ở tại công trình.
Bữa cơm, sinh hoạt gặp không ít vất vả.
Bởi sự thiếu thốn về vật chất.
Nhưng với sự chung tay chia sẻ bằng những phần quà như thế này.
Cũng giúp cho người dân cảm thấy yên tâm vượt qua những khó khăn hiện tại.
Cũng tất cả đều rất là nhiều nơi còn có thể khó khăn hơn.
Thực tế ở đây là cũng còn hơn rất nhiều ở trong mạng trong.
Tôi rất là cảm thấy hài lòng và không có cái gì tình cảm hơn.
Là anh chị em là quan tâm đến gia đình.